Tín dụng đen là một trong những vấn đề rất nóng được Thủ tướng đề cập trong phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 vừa qua.
Rất nhiều nguyên nhân về mặt xã hội đã được đưa ra.
Còn nhìn từ góc độ kinh tế, các chuyên gia cho rằng sự kém phát triển của thị trường vốn và những khó khăn khi tiếp cận thị trường tài chính.
Cũng là một trong những nguyên nhân quan trọng dẫn đến sự hoành hành của tín dụng đen.
Một vụ việc gây rúng động dư luận trong thời gian qua khi tổ chức tín dụng đen lấy tên là công ty Nam Long.
Với danh nghĩa là một công ty tư vấn đầu tư, kỹ thuật, đã cho vay tài chính với mức lãi suất cắt cổ từ 15 đến 30% một ngày và trên 300% một năm.
Nhiều người đã bị công ty này cưỡng chế thu hồi nợ theo hình thức bạo lực, thậm chí gây chết người.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ án tín dụng đen tiêu biểu trên cả nước.
Ví dụ như các hiệu cầm đồ, các công ty tài chính, dịch vụ đáo nợ ngân hàng hoặc là công chứng. Và cái phương thức thủ đoạn của cái hoạt động này thì báo cáo với các bạn rất tinh vi và phức tạp. Nó cũng gây rất nhiều khó khăn trong công tác điều tra, thu thập chứng cứ để xử lý.
Và trong khi đó cái chế tài xử lý đối với những cái hành vi này thì cũng chưa tương xứng với tính chất mức độ vi phạm.
Và chúng tôi cũng phải khẳng định rằng chưa đủ sức răn đe.
Cơ quan chức năng phát hiện công ty Nam Long có số tiền giao dịch lên đến hơn 510 tỷ đồng.
Con số này tương đương với tổng dư nợ tại một chi nhánh của một ngân hàng.
Trong khi tín dụng đen tìm đến tận cửa nhà người dân.
Thì người dân lại không dễ gì tiếp cận được với các dịch vụ cho vay của các ngân hàng hay các tổ chức tài chính.
Đầu tiên là do cái nhu cầu thì lớn mà quả thật là hệ thống tài chính ngân hàng là chưa đáp ứng được.
Còn rất nhiều cái nhu cầu, rất nhiều cái tình huống là không cho vay, không kịp thời hoặc là không đủ điều kiện vay vốn.
Theo các chuyên gia, cơ cấu của thị trường tài chính, ngân hàng rất hạn chế vì phải gánh quá nhiều trách nhiệm.
Nghiệp vụ, phải cung cấp vốn cho cả nền kinh tế.
Các công trình lớn nhỏ.
Trong khi đó, các hình thức huy động vốn khác như các quỹ đầu tư, công ty tài chính, thị trường chứng khoán cũng chưa phát triển.
Có lẽ ngành ngân hàng đã làm đúng cái nhiệm vụ của họ là cung cấp vốn cho nền kinh tế.
Nhưng mà ngoài ngân hàng ra, chúng ta cần phải cơ cấu lại cả hệ thống tài chính.
Để có những cái nguồn vốn khác đáp ứng nhu cầu của người dân.
Đặc biệt là những nguồn vốn trung và dài hạn.
Để tạo ra một cái.
Hệ thống tài chính đa dạng hơn.
Thì cái vấn đề tín dụng đen sẽ bị đẩy lùi.
Còn nếu mà chúng ta vẫn chưa khai thác được những cái nguồn khác.
Thì cái nguồn tín dụng đen càng ngày nó càng phát triển.
Tín dụng hợp pháp thì không đáp ứng được cái nhu cầu của người dân.
Tôi cho rằng là cái số lượng công ty cho vay tài chính tiêu dùng.
Nó phải nhiều hơn cái số lượng ngân hàng thương mại.
Và cái điều kiện cấp phép nó phải đơn giản hơn.
Để thực sự là tạo sự cạnh tranh.
Thực sự là phục vụ được cái nhu cầu rất lớn của người dân bây giờ.
Khi thị trường chính thức đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Thì tự khắc sẽ hạn chế sự phát triển của thị trường tài chính phi chính thức.
Chính vì vậy, bên cạnh các biện pháp giáo dục, siết chặt kỷ cương.
Truy quét các đối tượng làm tín dụng đen.
Thì việc tập trung các giải pháp để phát triển thị trường tài chính.
Huy động tốt nguồn vốn nhàn rỗi.
Luân chuyển vốn liên tục trong nền kinh tế.
Là một giải pháp quan trọng dưới góc độ kinh tế.
Để hạn chế đất sống của tín dụng đen.